Tại cuộc họp giao ban công tác tháng 4 năm 2018 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch UBND tp Hà Nội yêu cầu các cán bộ.
Công chức của thành phố phải nhanh chóng giải quyết thủ tục hành chính cho người dân.
Doanh nghiệp, không để tồn đọng kéo dài.
Một trong những kết quả đáng chú ý mà thành phố Hà Nội đạt được trong tháng 4 năm 2000.
Đó là thu hút đầu tư với 21 dự án, vốn đầu tư ngoài ngân sách được phê duyệt.
Với tổng mức đầu tư trên 16.000 tỷ đồng, thu hút 744 triệu đô la Mỹ vốn đầu tư FDI.
Cấp giấy chứng nhận thành lập mới trên 8.000 doanh nghiệp, tổng vốn đăng ký trên 78.000 tỷ đồng.
Bên cạnh đó, kết quả thu ngân sách cao hơn so với cùng kỳ năm trước.
Đồng chí Nguyễn Đức Trung cho rằng đây là kết quả của việc thúc đẩy cải cách hành chính.
Triển khai các cơ chế tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Từ đó, đồng chí Nguyễn Đức Trung yêu cầu cán bộ các sở, ban, ngành tiếp tục chấn chỉnh.
Tác phong, thực hiện đúng nguyên tắc trách nhiệm được giao.
Đặc biệt, giải quyết hồ sơ hành chính của người dân và doanh nghiệp đúng hạn, tránh tình trạng kéo dài.
Đồng chí Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội cũng nhấn mạnh phải đưa hiệu quả công tác này vào tiêu chí đánh giá cán bộ cuối năm.
Đồng thời, khi phát hiện thấy sai phạm, thiếu sót phải xử lý nghiêm túc.